Trước khi lên đường nhận nhiệm vụ, các sinh viên đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đặc biệt 100% sinh viên được lựa chọn tham gia hỗ trợ chống dịch lần này là sinh viên chính quy.
Được tuyển chọn từ các chiến sĩ nghĩa vụ quân sự đã phục vụ thực tiễn trên 2 năm.
Và được huấn luyện 6 tháng tại K02 mới trở về trường, có nhiều kinh nghiệm, khả năng tiếp thu nhanh.
Khi được hướng dẫn nghiệp vụ cơ bản về truy vết khoanh vùng dập dịch.
Cũng như công tác phối hợp với công an địa phương.
Trong đợt một ra quân đầu tháng 6 vừa qua, sinh viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Được đưa về công an quận Bình Tân để hỗ trợ chống dịch, được lãnh đạo công an thành phố đánh giá cao.
Và đề nghị tiếp tục thực hiện nhiệm vụ thời gian tới.
Tính đến nay, trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã hỗ trợ 100 sinh viên cho thành phố Hồ Chí Minh chống dịch.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 đang có diễn biến phức tạp trên địa bàn huyện Thống Nhất.
Sáng ngày 2 tháng 7, Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Đồng Nai đã đến thăm hỏi.
Và tặng quà cán bộ chiến sĩ lực lượng liên ngành đang làm nhiệm vụ.
Tại các điểm cách ly, phong tỏa phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn huyện Thống Nhất.
Đoàn thanh niên công an tỉnh đã trao tặng 170 lít dung dịch sát khuẩn, 5.000 gói thuốc uống bổ sung ion.
Và 10 thùng nước bổ sung khoáng chất với tổng giá trị khoảng 30 triệu đồng.
Cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thống Nhất để hỗ trợ lực lượng phòng dịch.
Đồng thời đã trực tiếp đến thăm hỏi động viên cán bộ chiến sĩ lực lượng liên ngành.
Đang làm nhiệm vụ tại các chốt cách ly phong tỏa, vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Quyết tâm cùng cả nước đẩy lùi dịch Covid-19.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 và công tác phòng chống dịch COVID-19.
Vẫn còn nhiều khó khăn. Hoạt động trên có ý nghĩa rất thiết thực, tiếp thêm nghị lực cho lực lượng.
Tuyến đầu phòng chống dịch, góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an Đồng Nai.
Bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Ngày 2 tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thị Kim Thoa, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú phường 8 quận 6 tp hcm và Nguyễn Thanh Phong, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú ấp Lộc Tiền, xã Mỹ Lộc, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Trước đó, công an huyện Cần Giuộc xác lập chuyên án mua bán trái phép chất ma túy để tập trung điều tra khám phá.
Vào lúc 17 h ngày 22 tháng 6, ban chuyên án đã triển khai lực lượng bắt quả tang hai đối tượng Thoa và Phong.
Đang bán ma túy cho một đối tượng nghiện trên đường Long Phú thuộc khu phố Long Phú, thị trấn Cần Giuộc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 1,2062 gram methamphetamine, 4 điện thoại di động, hai xe mô tô, tiếp tục điều tra xử lý.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc khởi tố hai đối tượng trong chuyên án trên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kính thưa quý vị, thời gian gần đây tại các cửa hàng tiện lợi trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp xảy ra trộm cướp tài sản gây bất an dư luận.
Và trước tình hình trên, công an thành phố đã tăng cường công tác tuyên truyền, chủ động phòng ngừa và tại những địa điểm này.
Và đây là một trong những biện pháp hữu hiệu để cho giảm tối đa tình trạng trộm cướp có thể xảy ra.
Lúc 21 h 20 phút ngày 17 tháng 6, đôi nam nữ đến vừa mua đồ tại cửa hàng thú cưng trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Lợi dụng lúc nhân viên sơ hở đã lấy trộm ví tiền rồi bỏ trốn.
21 h ngày 22 tháng 6, đôi nam nữ đến mua trái cây tại cửa hàng trên đường 3 tháng 2, quận 11.
Lợi dụng lúc nhân viên không để ý, đối tượng nữ đã lấy trộm điện thoại.